Trên đường Hồng Bàng, quận 6, tp Hcm đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khi một xe buýt bất ngờ đâm vào nhiều xe máy đang dừng chờ đèn đỏ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 13 tháng 11.
Trên đường Hồng Bàng, quận 6, tp hcm, xe buýt tuyến số 9 mang biển số 53N 3453.
Đang lưu thông hướng từ quận Bình Tân về.
Khi đến giao lộ Hồng Bàng, Phạm Đình Hổ thì bất ngờ tông vào hàng loạt xe máy dừng chờ đèn đỏ phía trước.
Thấy xe buýt lao tới, nhiều người đi đường hô hoáng nhau tháo chạy.
Hậu quả hơn chục xe máy bị hư hỏng, nhiều xe bị cuốn vào gầm xe buýt sau cú tông xe.
Nhiều người trên xe máy bị thương, trong đó một người bị thương nặng đã được đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn xảy ra vào giờ cao điểm buổi sáng nên khu vực đường Hồng Bàng bị ùn tắc nghiêm trọng.
Bước đầu làm việc với cơ quan chức năng, tài xế xe buýt cho biết xe bất ngờ bị hư thắng khi đang chạy trên đường.